Thưa quý vị, mới đây thành phố Hà Nội đã tạo điều kiện cho người dân tại thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng về địa phương.
Thế nhưng công tác phòng chống dịch bệnh, cách ly y tế cũng cần được nêu cao.
Chính vì vậy, Sở Y tế Hà Nội đề nghị người dân về trên địa bàn có thể treo biển tại cửa nhà.
Gia đình có người theo dõi sức khỏe, phòng chống dịch COVID-19.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, theo kế hoạch từ ngày mười tháng 10 đến 20 tháng 10, Hà Nội tổ chức khai thác đường bay giữa Hà Nội.
Tp hcm và Hà Nội Đà Nẵng với tần suất một chuyến bay trên ngày, chở khách hai chiều, ngồi giãn cách 50% công suất.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu hành khách phải tuân thủ các điều kiện tại quyết định số 1776 của Bộ Giao thông Vận tải ngày tám.
Theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày về Hà Nội, luôn thực hiện thông điệp 5K.
Đáng chú ý, Sở Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo các lực lượng liên quan tiếp nhận thông tin người dân về trên địa bàn.
và quản lý chặt chẽ.
Có thể treo biển tại cửa nhà.
Gia đình có người theo dõi sức khỏe, phòng chống dịch covid mười chín.
Hành khách thực hiện xét nghiệm vật chất di truyền ARN hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên mẫu đơn hai lần vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai được xử trí theo quy định.
Người dân đi về phải ký cam kết, tuân thủ nghiêm, theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Khai báo y tế, chủ động thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú, lưu trú để được xét nghiệm và hướng dẫn công tác phòng chống dịch theo quy định.
Trường hợp có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Cần thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và triển khai quy trình xử lý dịch bệnh theo quy định.
Trong công văn, Sở Y tế yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội là đầu mối tiếp nhận thông tin.
Danh sách hành khách và phối hợp với cảng vụ hàng không, các hãng hàng không kiểm soát dịch tễ đối với hành khách.
Tại sân bay quốc tế Nội Bài để sàng lọc, phân luồng hành khách và thông báo đến các quận huyện thị xã để quản lý.
Theo dõi sức khỏe và thực hiện xét nghiệm cho người dân tại nơi cư trú, lưu trú, hướng dẫn thực hiện công tác chuyên môn.
Đối với các quận huyện thị xã.
Cùng với đó là những tin tức mới nhất về dịch bệnh COVID-19 cũng sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Để không bỏ lỡ những thông tin mới nhất, quý vị hãy like, subscribe, bấm chuông để nhận thông báo từ kênh của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại.